Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành phía Nam đang diễn biến hết sức phức tạp.
Và tâm lý lo lắng muốn trốn dịch đã khiến cho nhiều người dân Quảng Ngãi đang sinh sống, học tập và làm việc tại tỉnh thành phía Nam đổ về quê rất nhiều.
Chính vì vậy mà lực lượng công an cũng như là các lực lượng chức năng khác cũng đã tăng cường lực lượng để có thể kiểm soát chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Tại chốt kiểm tra y tế đèo Bình Đê, thị xã Đức Phổ, số lượng người về từ các tỉnh thành phía Nam trong những ngày qua tăng đột biến.
Hầu hết là người dân Quảng Ngãi đang làm ăn sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Mặc dù phải vượt gần 1.000 cây số bằng xe máy, nhưng nhiều người vẫn lựa chọn để được về quê.
Mỗi ngày tại chốt đèo Bình Đê có khoảng hơn 3.000 lượt người và phương tiện qua chốt.
Trong đó nhiều nhất là từ vùng tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động phân luồng, kiểm soát chặt chẽ từng xe một, bảo đảm không để xe nào vượt chốt.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra tình hình thực tế tại chốt đèo Bình Đê.
Và chốt kiểm tra y tế tại xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ.
Tại các điểm kiểm tra, lãnh đạo công an tỉnh đã nhắc nhở lực lượng thực hiện nhiệm vụ và người dân.
Phải thực hiện nghiêm túc bảo đảm phòng chống dịch theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Dọn dẹp và giữ gìn vệ sinh môi trường khu vực chốt kiểm tra y tế.
Lãnh đạo công an tỉnh cũng đề nghị lực lượng tại các chốt phải nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Kiểm tra kiểm soát chặt chẽ người đi vào địa phận Quảng Ngãi.
Tăng cường năng lực kiểm soát tại các đầu ngõ đi vào của địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Tập trung nhất là tuyến quốc lộ 1A ở tại Bình Đê và các cái tuyến đường từ Đông Trường Sơn.
Đi theo các hướng tỉnh Tây Nguyên, đi về các huyện miền núi Quảng Ngãi.
Cái năng lực chốt chặn là tập trung bổ sung thêm lực lượng công an.
Đề nghị lực lượng tỉnh đoàn hỗ trợ các tình nguyện viên cùng với lực lượng công an.
Bên y tế thì đề xuất tăng thêm cái.
Nhân viên y tế để vào hỗ trợ cho việc test xét nghiệm ở tại các chốt kiểm tra y tế vào địa bàn tỉnh.
Tất cả người dân trở về từ các tỉnh có dịch covid 19 đều phải cách ly tập trung.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đã bố trí phương tiện để đưa người cách ly.
Về các khu cách ly tập trung của huyện, thành phố nơi cư trú.
Những trường hợp test nhanh nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 sẽ được nhân viên y tế hỗ trợ cách ly riêng.
Để chờ kết quả xét nghiệm khẳng định bằng PCR.
Trong những ngày tới, lượng người trở về từ các tỉnh thành phía Nam vẫn còn rất đông.
Lực lượng công an và các ngành chức năng tiếp tục tăng cường nhân sự và phương tiện.
Để kiểm soát chặt chẽ ngay từ các chốt kiểm tra y tế.